Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Kinh tế tuần của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dữ liệu kinh tế mới nhất cho thấy chỉ số giá tiêu dùng CPI đã tăng 3,77% so với cùng kỳ năm trước.
Trong khi lạm phát cơ bản ghi nhận mức tăng 2,9.
So sánh với đầu năm 2023, khi CPI tăng đến 4,6% và lạm phát cơ bản lên tới 5,0.
Thì chỉ số lạm phát đã có sự cải thiện đáng kể, phản ánh sự hạ nhiệt của áp lực giá tiêu dùng và sự ổn định hơn trong nền kinh tế.
Tuy vậy, lo ngại về lạm phát vẫn tồn tại, một số yếu tố thành phần tính CPI có xu hướng tăng.
Cùng với các chính sách hỗ trợ tăng trưởng có thể làm gia tăng áp lực lạm phát.
Vì thế không thể chủ quan trong kiểm soát giá cả, tránh tạo lạm phát kỳ vọng.
Đặc biệt trong bối cảnh tình hình kinh tế trong nước vẫn có biến động khó lường.
Xung đột ở nhiều nơi trên thế giới chưa được kiểm soát.
Và đó cũng là nội dung sẽ được phân tích rõ hơn trong chương trình Kinh tế tuần hôm nay.
Xin trân trọng giới thiệu hai vị khách mời tham gia chương trình cùng chúng ta.
Bà Nguyễn Thu Oanh, Vụ trưởng Vụ Thống kê giá, Tổng cục Thống kê.
Xin kính chào quý vị khán giả, xin chào biên tập viên.
Và tiến sĩ Vũ Đình Ánh, chuyên gia kinh tế.
Và trước khi bắt đầu phần trao đổi thì xin mời hai vị khách mời cùng quý khán giả.
Chúng ta sẽ theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Quý 1 năm 2024, thị trường hàng hóa thế giới có nhiều biến động.
Do ảnh hưởng bởi các yếu tố chính trị, kinh tế, xã hội của các quốc gia.
Cạnh tranh chiến lược giữa các nước lớn tiếp tục gay gắt.
Xung đột quân sự Nga-Ukraine và tại dải Gaza kéo dài, bất ổn leo thang trên Biển Đỏ.
Nhiều quốc gia tiếp tục duy trì chính sách tiền tệ thắt chặt.
Tổng cầu yếu khiến kinh tế thế giới tăng trưởng chậm.
Lạm phát có xu hướng hạ nhiệt, tuy nhiên vẫn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Khi chuỗi cung ứng bị gián đoạn có thể tạo nên cú sốc cho lạm phát.
Trong bối cảnh đó, lạm phát của Việt Nam được kiểm soát ở mức phù hợp.
Để hỗ trợ cho tăng trưởng kinh tế.
Kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định dù giá xăng dầu, chi phí vận tải tăng.
do xung đột Biển Đỏ leo thang.
Chúng ta đang chứng kiến một cái giai đoạn rất khó khăn của nền kinh tế thế giới và Việt Nam.
Đó là tình trạng trì trệ kinh tế trong bối cảnh lạm phát lại cao.
Tuy nhiên ở Việt Nam rất là tốt.
Dường như hai xu hướng này được cải thiện rất rõ rệt.
Đó là Việt Nam là điểm sáng trong tăng trưởng kinh tế.
Và riêng về lạm phát thì luôn luôn đạt cái mức yêu cầu đặt ra.
Đây rõ ràng là một cái nỗ lực và thể hiện sự thành công.
Vượt trội trong quá trình phối hợp và thực hiện chính sách của Chính phủ.
Trong quá trình kiểm soát lạm phát.
Đó chính là vấn đề thực hiện cái phối hợp giữa chính sách tài chính và tiền tệ.
Linh hoạt theo mục tiêu vừa hỗ trợ.
Kinh tế tăng trưởng, vừa kiểm soát lạm phát.
Chúng ta phải tin tưởng rằng là bối cảnh hiện tại là nó không quá thuận lợi cho lạm phát.
Thế và cái chính sách kiểm soát lạm phát của ngân hàng nhà nước.
Trong vòng cỡ khoảng 10 năm qua là rất thành công.
Và lạm phát nó xoay quanh mức là 3%.
Chỉ khi mà khủng hoảng thì nó mới giảm xuống dưới 3%.
Thế còn trong kể cả những giai đoạn mà kinh tế thế giới tăng trưởng nóng.
Giá dầu tăng mạnh.
Thì lạm phát trung bình của chúng ta cũng chưa bao giờ vượt quá 4%.
Tính chung quý 1 năm 2024.
CPI tăng 3,77% so với cùng kỳ năm trước.
Lạm phát cơ bản bình quân quý 1 năm 2024.
Tăng 2,81% so với cùng kỳ.
Thấp hơn so với mức 2,84% của 2 tháng đầu năm.
Nhờ đà giảm giá của nhiều nguyên vật liệu đầu vào.
Và cung tiền tăng chậm.
tiến dụng chỉ tăng hai mươi sáu trong quý i năm hai nghìn hai mươi bốn
26%.
chỉ số đồng tiền tăng chậm
Chỉ số CPI, chỉ số được đánh giá lạm phát cho Việt Nam.
Với cái mức là 3,77%.
Cũng đã cho thấy.
Đây là cái kết quả cũng rất tích cực.
Kiểm soát được lạm phát.
Và nằm trong cái kịch bản của chúng ta.
Các yếu tố tiền tệ của chúng ta.
Hiện tại lãi suất.
Mặc dù là lãi suất danh nghĩa.
Đang ở cái mức thấp nhất trong vòng 20 năm.
Nhưng mà tính lãi suất thực.
Thì nó vẫn không phải là thấp.
Chẳng hạn như bây giờ.
Lạm phát của chúng ta dự báo là.
Khoảng xoay quanh mức 3%.
Thế nhưng mà lãi suất.
Huy động 12 tháng.
Vẫn cỡ khoảng 5%.
Tức là nó vẫn dương 2.
Và cái yếu tố này nó sẽ kiểm soát lạm phát.
Cung tiền thì chúng ta hiện tại thì.
Cung tiền tín dụng tăng trưởng.
Cỡ khoảng 10%.
Nó cũng là cái mức trung tính.
Không có ảnh hưởng nhiều.
Kết quả này đạt được nhờ chính phủ chủ động.
Quyết liệt, sát sao chỉ đạo các bộ ngành.
Triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy tăng trưởng.
Giữ vững kinh tế vĩ mô ổn định.
Kiểm soát lạm phát, các cân đối lớn của nền kinh tế.
Câu hỏi đầu tiên mà chương trình muốn dành cho hai vị khách mời.
Đó là xin hai vị đưa ra.
Đánh giá của mình về diễn biến lạm phát.
Của quý I vừa qua.
Xin mời bà Thu Anh. Vâng.
Trong cái quý 1 năm nay thì cái diễn biến.
Của lạm phát mà được biểu hiện qua.
Chỉ số giá tiêu dùng CPI thì.
Đang có cái xu hướng là tăng lên.
Nếu mà CPI của tháng 1 năm nay.
Tăng là ba.
So với cả cùng kỳ năm trước.
Thì đến bình quân 2 tháng đầu năm.
Thì mức tăng đã là ba.
Và đến bình quân của cả quý 1.
Thì tăng là ba.
Tuy nhiên thì chúng tôi cho rằng là.
Mức của cái quý 1 năm nay.
Thì nó còn thấp khá xa so với cả cái mục tiêu.
Mà Quốc hội đề ra cho năm nay.
Là từ 4 đến 4.
Và cái mức tăng của quý 1 năm nay.
Thì nó là phù hợp và nó hỗ trợ cho cái việc.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Còn tiến sĩ Vũ Đình Ánh.
Ông đánh giá thế nào về CPI của?
Chúng ta có thể là trước mắt là an tâm.
Trong cái kết quả của quý 1.
Năm 2024 này.
Nếu chúng ta so sánh với quý 1.
của năm hai nghìn hai mươi ba
Thì nó thấp khá là xa.
Tôi cũng đặc biệt lưu ý đó là nếu như đến cuối.
Năm 2023 chúng ta vẫn.
Quan sát thấy là cái chỉ số.
Lạm phát cơ bản.
Tức là cái yếu tố lạm phát do tiền tệ.
Khi chúng ta đã loại trừ một số yếu tố.
Ví dụ giá lương thực thực phẩm hay giá năng lượng chẳng hạn.
thì đến cuối năm hai nghìn hai mươi ba
Vẫn cao hơn.
So với chỉ số lạm phát, thậm chí là cao hơn đến.
Xấp xỉ 1%.
Trong khi đó đến hết quý 1 của năm 2000.
Thì chúng ta đã thấy tình hình đảo ngược lại.
Nếu như là bình quân.
CPI quý 1 chỉ tăng có.
Thì lạm phát cơ bản lại giảm rất là thấp.
xuống còn có hai tám mươi một
Thể hiện rằng cái chính sách tiền tệ của chúng ta.
Và cái nguy cơ liên quan đến câu chuyện là.
Lạm phát tiền tệ của Việt Nam đã được giảm bớt đi rất là nhiều.
Như anh nói là chúng ta có thể khá yên tâm.
Với cái chỉ số giá tiêu dùng hiện nay là 3,77%.
Nhưng mà chúng ta cũng không nên chủ quan với những các cái áp lực lạm phát.
Có thể diễn ra trong thời gian tới.
Về các yếu tố ở bên ngoài thì chúng tôi cho rằng.
Với cái diễn biến tình hình chính trị.
Ở Trung Đông này.
Rồi cũng như là cái cuộc chiến giữa Nga.
Rồi các cái vấn đề ở Biển Đỏ.
Thì chúng tôi cho rằng là vẫn có khả năng tạo ra.
Những các cái rủi ro cho lạm phát của kinh tế thế giới.
Nếu như kinh tế thế giới.
Diễn ra cái sự đứt gãy chuỗi cung ứng.
Và gây nên lạm phát tăng cao.
Thì lúc đó sẽ tác động rất là nhanh vào kinh tế Việt Nam.
Bởi vì nền kinh tế Việt Nam của chúng ta là có độ mở.
Kinh tế lớn.
Ngoài ra thì hiện nay thì cái giá nguyên nhiên vật liệu.
Ở trên thế giới thì nó vẫn đang ở cái mức rất là cao.
Trong cái kim ngạch nhập khẩu của chúng ta hiện nay.
Là chiếm tới hơn trên 90.
Là chúng ta nhập khẩu tư liệu sản xuất.
Do đó là khi mà giá của thế giới tăng cao.
Thì nó sẽ tác động vào cái giá ở trong nước.
Và ngoài ra thì cái tỷ giá.
Cái giá trị đồng đô.
Hiện nay vẫn đang rất là cao.
Nó sẽ lại là một cái áp lực cho.
Các chi phí sản xuất của doanh nghiệp.
Thế còn về các cái yếu tố.
Trong nội tại nền kinh tế thì chúng tôi cho rằng là.
Có một số các cái điểm mà nó tạo nên cái áp lực.
Lạm phát trong thời gian tới.
Trước hết đó là về cái áp lực về giá lương thực.
Rồi giá điện, giá xăng dầu.
Việc mà điều chỉnh các cái giá mà.
Dịch vụ do nhà nước quản lý như là.
Dịch vụ giáo dục rồi dịch vụ y tế.
Và ngoài ra là cái việc mà chúng ta.
Dự kiến là cải cách tiền lương.
Và từ mùng 1 tháng 7 này thì cũng sẽ.
Tạo nên cái kỳ vọng lạm phát.
Kéo theo giá của các cái hàng hóa.
Tăng lên. Và một điểm nữa.
Đó là việc mà chúng ta thực hiện.
Các cái gói kích cầu, chúng ta mở rộng.
Tín dụng rồi chúng ta.
Thực hiện đẩy mạnh cái vốn.
Đầu tư công. Một mặt thì nó làm cho chúng ta.
Là tháo gỡ các cái khó khăn.
Của nền kinh tế. Nhưng mà tuy nhiên mặt khác.
Thì nó cũng sẽ tạo áp lực lên cái mặt bằng giá.
Nếu như mà cái nguồn cung tiền.
Không được kiểm soát một cách tốt.
Còn tiến sĩ Vũ Đình Ánh, ông đánh giá thế nào ạ?
Liệu rằng áp lực lạm phát có tăng lên?
Ở những quý sau hay không ạ?
Với góc độ của tôi thì tôi nhìn.
Cái lạm phát Việt Nam và các yếu tố tác động.
Từ mấy cái góc độ lo ngại nhất.
Đó chính là những cái.
Cú sốc về nguồn cung.
Và cú sốc về giá trên thị trường thế giới.
Do các cái biến động.
Địa chính trị nó tác động trực tiếp.
Tới cái thương mại toàn cầu.
Và kéo theo đó là thậm chí.
Là những cái nguy cơ về đứt đoạn nguồn cung.
Và cái hệ quả của nó có thể là.
Những biến động rất là dữ dội về giá.
Và chúng ta thấy sự phụ thuộc.
Của chúng ta vào thị trường thế giới.
Kể cả góc độ cung, góc độ cầu.
Và góc độ giá là rất lớn.
Và như vậy thì tôi cho rằng đây là một cái áp lực.
Chúng ta không lường trước được.
Và do đó thì chắc chắn những cái kịch bản.
Để mà chúng ta có thể đối phó những cú sốc như vậy.
Là cái áp lực mà tôi cho rằng là lớn nhất.
Ở góc độ các cái chính sách.
Cái năm 2024 này.
Sẽ có một cái yếu tố.
Là chính sách tiền tệ nới lỏng của chúng ta.
Thể hiện rõ rệt nhất.
Ở việc là chúng ta cố gắng.
Thúc đẩy cái tăng trưởng tín dụng.
Sau một năm 2000.
Có thể nói là tín dụng rất là ì ạch.
Và kéo theo đó.
Thì cái cung tiền có thể tăng lên.
Trong cái bối cảnh.
Cái lãi suất của chúng ta.
Kể cả lãi suất huy động.
và đặc biệt là lãi suất cho vay.
Thì có cái nỗ lực rất là lớn.
Liên quan đến việc là phải giảm lãi suất.
Khi nới lỏng chính sách tiền tệ thì tôi cho rằng.
Nó sẽ tác động rất nhiều đến cái con số 2,8.
hai tám mươi một lãng phát cơ bản
Mà chúng ta đã.
Kiềm chế được.
Trong cái quý 1 của năm 2024.
Cái yếu tố thứ hai chị Oanh cũng đã nêu.
Nhưng tôi rất lưu ý.
Đó là liên quan tới cái chính sách tài khóa.
Nếu quan sát các số liệu.
Của Tổng cục Thống kê.
Chúng ta sẽ lại nhận thấy cái thu ngân sách của chúng ta.
Thì lại rất tốt.
Năm 2023 chúng ta thu vượt dự toán.
Và đến năm 2024 này.
Chỉ trong quý 1 thôi.
Tôi rất bất ngờ khi thu ngân sách của chúng ta.
Mới 3 tháng.
Tức là 1/4 năm.
Mà chúng ta đã thu ngân sách được đến 1/3.
Dự toán.
Như vậy rõ ràng thì bên cạnh cái nới lỏng.
Cái chi thì chúng ta lại khá là thắt chặt.
Và đạt được kết quả tốt.
Liên quan cái thu ngân sách nhà nước.
Thì cái việc phối hợp giữa hai chính sách này.
Cả về mặt thời điểm, tôi cho rằng nó sẽ là những yếu tố rất quan trọng.
Nếu chúng ta làm không tốt thì nó là áp lực.
Nhưng nếu chúng ta làm tốt thì đó là những công cụ.
Rất hữu hiệu chúng ta kiềm chế kiểm soát lạm phát.
Một yếu tố mà chúng ta.
Đặc biệt lưu ý ngay trong cái quý 1.
Của năm 2024 đã xảy ra, đó là diễn biến.
Của hai loại là tỷ giá hối đoái.
Và diễn biến của giá vàng.
Rất là lâu rồi.
Giá vàng mới lại.
Tác động đến cái thị trường của chúng ta.
Và tác động đến nền kinh tế của chúng ta.
Và tác động cả đến lạm phát của chúng ta.
Như những cái ngày.
Trong cái quý 1 của năm 2024 này.
Và như vậy thì chúng ta.
Cần đặc biệt lưu ý là trong cái bối cảnh.
Tỷ giá hối đoái hiện nay của chúng ta.
Đang chịu rất nhiều áp lực.
Của việc là đồng đô la lên giá.
Do cái chính sách lãi suất.
Thì cái tác động của tỷ giá hối đoái.
Sẽ là một trong cái áp lực.
Một cái yếu tố rất quan trọng.
Khi mà nhập khẩu của Việt Nam chúng ta.
Đang phục hồi trở lại để phục vụ cho.
Cái sản xuất kinh doanh trong nước.
Cũng như là để phục vụ cho các cái hoạt động xuất khẩu.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ.
Của hai vị khách mời trong phần đầu của chương trình.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới và trong nước.
Sẽ còn tiếp tục đối mặt với nhiều khó khăn.
Các chuyên gia cho rằng việc kiểm soát.
lãng phát trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Vẫn tiềm ẩn rủi ro.
Không thể chủ quan, các yếu tố tác động.
Lên lạm phát các quý sau cũng như khả năng.
Đạt được mục tiêu kiểm soát lạm phát.
Mà Quốc hội đã đề ra là 4,5.
Trên nền chỉ số giá.
Tiêu dùng CPI 3 tháng đầu năm.
Đã tăng ba
Sẽ là nội dung được trao đổi.
Sâu hơn trong phần tiếp theo của chương trình.
Kính mời quý vị khán giả.
Cùng hai vị khách mời.
Chúng ta sẽ theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Dù lạm phát quý 1 nằm trong tầm kiểm soát.
Tuy nhiên, nếu phân tích sâu hơn vào các chỉ số.
Có thể thấy chỉ số giá nhóm giáo dục quý 1.
Tăng 9,02% so với cùng kỳ năm trước.
Do trong năm học 2023-2024.
Một số tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đã tăng mức học phí.
Chỉ số giá nhóm thuốc và dịch vụ y tế.
6,51% do giá dịch vụ y tế được điều chỉnh.
Theo thông tư số 22 của Bộ Y tế.
Chỉ số giá nguyên nhân vật liệu.
Dùng cho sản xuất quý 1 năm 2024.
So với quý trước.
và tăng 1,25% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó chỉ số giá nguyên nhiên vật liệu.
Dùng cho sản xuất công nghiệp chế biến chế tạo.
Và tăng 1,5.
Chỉ số giá nhóm lương thực dù đã giảm 0,45.
So với tháng trước trong tháng 3 năm 2024.
Nhưng chỉ số này bình quân quý 1.
Vẫn tăng gần 17% so với cùng kỳ năm ngoái.
Một số những cái mặt hàng.
Nhất định như là điện này.
Rồi là một số xã dịch vụ.

Một số mặt hàng tiêu dùng của trong nước chúng ta.
Ngay kể cả xăng dầu.
Thì cũng đã có cái sự nhúc nhích tăng giá.
So với lại mặt bằng của năm 2022.
Cái áp lực về lạm phát của năm 2024.
Đã tăng hơn so với lại năm 2023 rất là nhiều.
Nhận định về áp lực lạm phát.
Tổng cục Thống kê dự báo từ nay đến cuối năm,
Chỉ số sẽ tiếp tục tăng.
Trên cơ sở phân tích tình hình thế giới và trong nước.
Tổng cục Thống kê đưa ra 3 kịch bản cho lạm phát cả năm.
Kịch bản 1, lạm phát tăng 3,8.
Kịch bản 2, lạm phát tăng 4,2%.
Kịch bản 3, lạm phát tăng 4,5%.
Theo các chuyên gia.
Bên cạnh sức ép từ thị trường thế giới.
Thì trong nước cũng có các yếu tố gây sức ép.
Lên mặt bằng giá trong những tháng còn lại của năm.
Những cái áp lực bên ngoài.
Những cái xung đột và những rủi ro bên ngoài.
Cũng như một số những cái dấu hiệu.
Mà gây áp lực.
Về mặt là giá cả.
Đầu vào cho sản xuất kinh doanh.
Ở trong nước của chúng ta hay là áp lực.
Liên quan đến tỷ giá hay thậm chí là những cái sự.
Bất ổn và biến động.
Sự chênh lệch của giá vàng.
Nó cũng phần nào gây ra cái tâm lý.
Và gây ra những cái áp lực.
Đối với lại cái lạm phát trong những cái quý còn lại.
của năm hai nghìn mười bốn
Chưa kể chủ trương tăng lương.
Tăng lương cơ sở cũng như là tăng lương tối thiểu.
Và những cái.
Thông tin về việc.
Một số những cái giá dịch vụ.
Rồi là một số những khu vực thì bắt đầu có.
Những cái dấu hiệu là khởi sắc về.
Về bất động sản và giá bất động sản.
Ở một số nơi, đặc biệt là.
Ở những đô thị lớn.
Thì nó cũng.
Đã gây một cái áp lực.
Trở lại cho.
Cái gọi là.
Về lạm phát kỳ vọng.
Trong xã hội.
Một số nhân tố gây gia tăng áp lực lạm phát.
Đó là vấn đề về điều chỉnh một số những dịch vụ công.
Rồi điều chỉnh một số.
Những cái chi phí đầu vào cho doanh nghiệp.
Ví dụ như tiền lương.
Rồi một số những khoản thuế có thể là sẽ.
Giảm bớt cái mức độ.
Gọi là ưu đãi.
Rồi một số những khoản phí khác.
Bên cạnh đấy nữa đó thì.
Giá cả sức lao động.
Có thể tiếp tục tăng lên.
Rồi một số những nhân tố đầu vào.
Ví dụ như là giá xăng dầu thế giới có thể tăng.
Tất cả nó có thể tạo ra áp lực.
Về cái lạm phát chi phí đẩy cho doanh nghiệp.
Cuối cùng là lạm phát tiền tệ.
Chúng tôi cho rằng là.
Có thể có một số những cái áp lực.
Làm tăng lạm phát tiền tệ.
Theo cái hướng ngân hàng nhà nước ngay từ đầu năm.
Đã giao hết toàn bộ cái.
Room tín dụng.
Và như vậy là rất có thể nó sẽ tạo ra.
Một đợt bùng nổ tín dụng trong nửa đầu năm.
Và từ đó nó tạo ra cái áp lực lạm phát tiền tệ.
Trên cơ sở chính sách tài chính tiền tệ nới lỏng.
Rủi ro lạm phát tăng.
Cũng đã được đề cập trong báo cáo vừa được cập nhật.
Của nhiều tổ chức kinh tế trong nước và quốc tế.
Báo cáo cập nhật kinh tế mới nhất về Việt Nam.
Của ngân hàng Standard Chartered nhận định.
Giá dịch vụ giáo dục, nhà ở và thực phẩm.
Đã thúc đẩy lạm phát trong thời gian gần đây.
Báo cáo triển vọng phát triển châu Á.
Tháng 4 năm 2024 của Ngân hàng Phát triển châu Á.
ADB nhận định lạm phát dự kiến sẽ tăng lên.
Trong quá trình phục hồi kinh tế.
Dự báo lạm phát trong nước sẽ tăng lên 4%
Trong năm 2024.
Áp lực trong ngắn hạn vẫn có thể tồn tại.
Do những căng thẳng địa chính trị.
Và sự gián đoạn của các chuỗi cung ứng toàn cầu.
Báo cáo dự báo kinh tế Việt Nam.
Quý 2 và cả năm 2024.
Của nhóm tác giả Viện Đào tạo và Nghiên cứu.
BIDV cũng nhận định áp lực lạm phát.
Sẽ ở mức cao hơn năm 2023.
Do yếu tố chi phí đẩy.
Trong đó, theo ước tính sơ bộ của nhóm nghiên cứu.
Lương tối thiểu vùng tăng 6.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Sẽ khiến CPI năm 2024.
Tăng thêm khoảng 0,03 điểm phần trăm.
Yếu tố cầu kéo, cung tiền.
Và vòng quay tiền dự báo tăng cao hơn.
Năm 2023, cùng với đà phục hồi.
Của nền kinh tế.
Thưa hai vị khách mời.
Trong phần đầu của chương trình thì.
Cả hai vị khách mời đều đã.
Nhấn mạnh về yếu tố.
Có thể trong năm 2000.
Thì nguồn cung tiền sẽ được gia tăng.
Và thưa tiến sĩ Vũ Đình Ánh.
Xin ông phân tích thêm.
Về áp lực lạm phát tiền tệ.
Trong năm 2024 này?
Cuối quý 1 của năm 2000.
Cái mặt bằng lãi suất cho vay.
Đã lùi về mức.
Như vậy thì tôi cho rằng cái yếu tố nới lỏng.
Chính sách tiền tệ chắc chắn sẽ.
Tác động từ chính sách.
Đến thực tế.
Trong năm 2024.
Và đây là một yếu tố.
Mà tốt thì là để phục vụ.
Cho việc chúng ta phục hồi.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Nhưng ở mặt bên kia chúng ta phải hết sức lưu ý.
Để làm sao mà vẫn.
Kiềm chế kiểm soát được lạm phát.
Trong cái tăng cung tiền này.
Cái vấn đề thứ hai chúng ta đáng lưu ý hơn rất là nhiều.
Đó chính là vấn đề về huy động.
Khi cái lãi suất huy động giảm xuống.
Có một luồng tiền đã bị rút ra.
Khỏi hệ thống tín dụng.
Và cái bằng chứng trong quý 1 của năm 2024.
Cho chúng ta thấy là cái tốc độ.
Tăng cái tiền gửi là bạn đã bắt đầu.
Chững lại, thậm chí có khả năng.
Nếu chúng ta tiếp tục duy trì.
Cái lãi suất huy động thấp như vậy.
Thì dòng tiền có thể chảy sang các cái kênh khác.
Tôi đơn cử ví dụ như chúng ta.
Đó là có một phần dòng tiền đã chuyển sang.
Thị trường bất động sản chuyển sang thị trường vàng.
Trong cái bối cảnh chúng ta biết là.
Giá vàng liên tục thiết lập các cái kỷ lục.
Và ngay cả những cái thị trường.
Không hấp dẫn lắm trong năm 2000.
Như thị trường chứng khoán.
Thì trong cái thời gian vừa qua có những cái phiên giao dịch.
Mà chúng ta thấy là lên tới trên 1 tỷ.
Thậm chí là xấp xỉ trên dưới 1,5 tỷ đô la.
Và như vậy ở đây nó có một cái dấu hiệu.
Cho chúng ta thấy là tiền.
Có thể sẽ được rút ra khỏi cái hệ thống tài chính của chúng ta.
Và đưa vào thị trường.
Và đây là một cái yếu tố tôi cho rằng rất đáng lưu ý.
Để mà chúng ta có thể là giải quyết vấn đề về tăng cung tiền.
Và rõ ràng.
Một cái yếu tố nữa không thể không nhắc tới.
Mặc dù chúng ta đã nói rồi.
Đó là yếu tố về tỷ giá hối đoái.
Và tôi cho rằng nếu chúng ta xử lý tốt vấn đề.
Là chúng ta mở rộng, nới lỏng.
Chính sách tiền tệ để phục hồi phát triển kinh tế.
Mà chúng ta không lưu ý đến.
Thời điểm, mức độ và tốc độ nới lỏng.
Thì rất có thể nó quay lại.
Trở thành một cái áp lực, một cái rủi ro.
Trong cái vấn đề là mục tiêu.
Kiềm chế kiểm soát lạm phát của chúng ta trong năm 2024 này.
Vâng, có một yếu tố.
Mà bà Thu Anh đã nhắc đến ở phần đầu của chương trình.
Đó là giá lương thực.
Có thể gây áp lực đối với lạm phát.
Và tính trong.
Nửa cuối năm hai nghìn.
Thì giá lương thực đã tăng mạnh tới 17.
Và được dự báo.
Tiếp tục đà tăng trong nửa đầu năm 2000.
Đặc biệt là trong bối cảnh.
Hiện tượng Enino.
Sẽ có tác động.
Có thể có tác động tiêu cực đến mùa màng.
Trên thế giới.
Vậy xin bà có thể đưa ra.
Những đánh giá sâu hơn nữa.
Về tác động của nhóm giá lương thực.
Đến CPI trong những tháng.
Trên thực tế thì trong cái rổ hàng hóa.
Để tính toán cái chỉ số giá tiêu dùng.
CPI thì lương thực.
Thì cũng không phải là cái mặt hàng.
Mà nó có tác động mạnh mẽ.
Tuy nhiên thì khi mà.
Lương thực mà ở đây cụ thể là mặt hàng gạo.
Mà có cái tốc độ tăng cái chỉ số giá.
Rất là cao.
Thì nó lại có một cái tác động khá là đáng kể.
Tới lạm phát.
Và theo tính toán của chúng tôi là.
Giá gạo mà cứ tăng 10.
Thì nó sẽ tác động làm cho CPI tăng là 0,3 điểm phần trăm.
Còn đối với cả việc giá gạo trong thời gian tới.
Thì chúng ta cũng thấy rằng là các chuyên gia.
Các tổ chức quốc tế cũng đã nhận định.
Đó là cái nhu cầu.
Tiêu dùng gạo của các nước trên thế giới.
Sẽ vẫn tiếp tục tăng lên.
Trong cái điều kiện mà hiện tượng thời tiết.
Nino, rồi các nước lo ngại.
Về cái an ninh lương thực.
Tháng 7 tới thì chúng ta sẽ.
Thực hiện cải cách tiền lương.
Và khi tăng lương thì rõ ràng là rất dễ.
Tạo ra lạm phát kỳ vọng trong xã hội.
Và cũng như là lạm phát chi phí đẩy.
Cho doanh nghiệp.
Vậy, thưa tiến sĩ Vũ Đình Ánh, ông có phân tích gì?
Về tác động của việc tăng lương.
Đối với lạm phát trong năm nay.
Yếu tố tăng lương.
Mang tính đột phá mà chúng ta sẽ áp dụng.
Từ ngày 1 tháng 7.
Là một trong những yếu tố rất là.
Quan trọng và cơ bản.
Tác động tới cái thị trường.
Tác động tới cái cầu có khả năng thanh toán.
Tác động tới cả vấn đề là.
Cung tiền vào nền kinh tế.
Và cái hệ quả của nó là chắc chắn.
Nó sẽ tác động tới cái mặt bằng giá cả.
Và vấn đề kiềm chế, kiểm soát lạm phát.
Của chúng ta.
Và cái quý tư của năm hai.
Vào những quý đầu.
Của năm 2025.
Chúng ta sẽ quan sát được rất rõ.
Cái tác động này.
Ở đây nó có mấy điểm.
Mà chúng ta cần phải lưu ý.
Cái thứ nhất, chúng ta bơm hàng chục ngàn tỷ.
Vào nền kinh tế.
Thông qua cái tăng lương.
Và đặc biệt những cái lượng tiền này.
Sẽ tập trung vào cái lĩnh vực tiêu dùng.
Và như vậy thì nó sẽ tác động trực tiếp.
Đến cái chỉ số CPI của chúng ta.
Cái yếu tố thứ hai mà chúng ta quan tâm hơn rất là nhiều.
Từ cái kinh nghiệm những lần.
Mà chúng ta thực hiện tăng lương.
Đó là lương chưa kịp tăng thì giá đã tăng.
Và như vậy với cái lần tăng lương.
Được hứa hẹn.
Từ khoảng gần một năm trước.
Thì rõ ràng cái việc mà thị trường.
Đang chờ đợi những tín hiệu.
Để mà phản ứng đi trước.
Cái việc tăng lương của chúng ta là những cái.
Chúng ta đặc biệt lưu ý.
Để làm sao chúng ta không tạo ra lại.
Một cái tiền lệ cũ.
Tức là chưa tăng lương thì giá đã tăng.
Và thậm chí còn tăng cao hơn cả mức độ tăng lương.
Yếu tố thứ tư cuối cùng.
Mà tôi cho rằng có lẽ là chúng ta sẽ quan sát.
Thấy trong thời gian gần đây.
Cái việc chúng ta tăng lương ở đây.
Là giúp thu hẹp cái mức lương.
Giữa cái khu vực công.
Với khu vực ngoài nhà nước.
Thì chúng ta hết sức chú ý.
Đặc tính tiêu dùng của từng nhóm.
Những nhóm được tăng lương nhiều.
Và có những nhóm được tăng lương ít.
Và do đó thì kéo theo cái biến động giá của thị trường.
Nó sẽ có những cái thay đổi.
Phụ thuộc vào cái biến động.
Về cái cơ cấu tiêu dùng của cái từng nhóm.
Người được tác động của chính sách tiền lương này.
Thì tôi cho rằng với những cái quản lý.
Về mặt vĩ mô.
Cộng với cả những quản lý về mặt vi mô như vậy.
Từng thị trường chúng ta.
Có thể và rất nhiều triển vọng là kiểm soát tốt.
Cái vấn đề là tăng lương sẽ tác động.
Rất ít tới vấn đề về biến động giá cả.
Cũng như là tác động.
Không quá nhiều tới cái mục tiêu kiểm chế.
Kiểm soát lạm phát cả năm của chúng ta.
Tiếp tục với một yếu tố mà.
Bà Thu Anh đã đề cập đến từ phần đầu.
Của chương trình đó là giá nguyên vật liệu đầu vào.
Vậy áp lực lạm phát.
Từ giá nguyên vật liệu đầu vào cho sản xuất.
Kinh doanh hay sinh hoạt, đặc biệt là.
Với nhóm năng lượng như là giá xăng dầu.
Giá điện trong các quý cuối năm nay.
Thì sẽ ra sao ạ?
Trong bối cảnh là giá xăng dầu còn nhiều biến số.
Và như bà đã chia sẻ thì Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Tiếp tục có thể sẽ.
Có các đợt tăng giá điện.
Trong những quý cuối của năm nay.
Và nguyên nhân cũng bởi sự.
Tác động của các chi phí đầu vào.
Đối với giá điện. Vâng. Vâng.
Chúng ta cũng biết là điện và xăng dầu.
Thì nó là những các cái mặt hàng là rất là quan trọng.
Cho sản xuất của doanh nghiệp.
Cũng như là cho tiêu dùng của người dân.
Và có tác động khá lớn khi mà chúng tôi.
Tính toán cái chỉ số giá tiêu dùng CPI.
Cụ thể ở đây là khi mà giá điện.
Mà tăng 10% thì nó sẽ tác động.
Làm cho CPI tăng là 0,33 điểm phần trăm.
Và khi xăng dầu tăng 10.
Thì sẽ tác động làm cho CPI tăng là

Thì chúng ta biết là tháng 5 và tháng 11.
Năm ngoái thì EVN đã hai lần tăng giá điện.
Và đồng thời là cái nhu cầu sử dụng điện.
Trong cái quý 1 vừa rồi cũng tăng rất là cao.
Của cả doanh nghiệp lẫn người dân.
Cho nên là cái chỉ số giá điện của quý 1.
Năm nay đã tăng là chín.
So với cả cùng kỳ năm trước.
Và tác động làm CPI tăng là 0,31 điểm phần trăm.
Thế và chúng tôi cho rằng là.
Trong những tháng tiếp theo của năm nay.
Cái khả năng mà EVN tiếp tục tăng giá điện.
Là rất là hiện hữu.
Bởi vì là cái họ phải bù đắp đủ.
Cái chi phí đầu vào.
Các cái chi phí đầu vào cho sản xuất điện.
Hiện nay vẫn đang ở cái mức giá là mức giá cao.
Thế còn đối với cả xăng dầu.
Thì xăng dầu hiện nay chúng ta là điều chỉnh hàng tuần.
Theo giá của thế giới cứ thứ năm hàng tuần.
Là chúng ta điều chỉnh giá xăng dầu.
Giá xăng dầu của thế giới hiện nay thì dầu Brent đang ở quanh cái mức là 90 đô.
Nghĩa là đã tăng so với cả cái.
Thời kỳ là cuối năm 2000.
Thế và dự báo của các tổ chức quốc tế.
Cũng như là các chuyên gia kinh tế.
Thì khả năng là trong thời gian tới.
Với cái diễn biến tình hình thế giới như thế này.
Thì khả năng là giá dầu sẽ vẫn tiếp tục tăng.
Với rất nhiều những yếu tố.
Mà có thể tác động đến.
Chỉ số lạm phát của năm nay.
Mà chúng ta đã vừa phân tích.
Thì theo hai vị khách mời.
Lạm phát năm nay liệu có thể đạt mục tiêu?
Từ 4 đến 4,5% hay không?
Thưa tiến sĩ Vũ Đình Ánh.
Tôi hoàn toàn tin tưởng.
Là chúng ta sẽ tiếp tục có một năm nữa.
Kiểm soát tốt vấn đề về lạm phát.
Bất chấp những cái áp lực mà chúng ta đã chia sẻ vừa qua.
Cơ sở của sự tin tưởng đó.
Cái thứ nhất và một cái bằng chứng.
Mà chúng ta có thể thấy rất là rõ là.
Mặc dù lạm phát trên toàn cầu.
Trong những năm vừa qua có thể nói là diễn biến rất dữ dội.
Nhưng Việt Nam.
Vẫn giữ được cái ổn định kinh tế.
Vĩ mô và kiềm chế lạm phát.
Xuyên suốt nếu chúng ta không chủ quan.
Với vấn đề kiềm chế kiểm soát lạm phát.
Thì cái mục tiêu của chúng ta có thể là chúng ta vẫn sẽ tiếp tục được.
Chỉ lưu ý một điều thôi.
Là những cú sốc.
Sẽ liên tục xảy ra.
Đặc biệt là những cú sốc từ bên ngoài.
Và chúng ta cần có những cái chính sách ứng phó.
Sao cho phù hợp để giảm bớt cái tác động tiêu cực.
Tới vấn đề kiềm chế, kiểm soát lạm phát.
Đạt được cái mục tiêu của chúng ta.
Vâng, bà Nguyễn Thu Anh.
Bà có đồng ý với những ý kiến?
Của tiến sĩ Vũ Đình Ánh hay không ạ?
Tôi chỉ bổ sung thêm một số các yếu tố.
Mà chúng tôi cho rằng nó sẽ giúp cho chúng ta.
Kiềm chế cái lạm phát trong năm hai nghìn.
Thứ nhất đó là cái việc.
Mà lạm phát toàn cầu hiện nay đang hạ nhiệt.
Thì nó sẽ giúp cho chúng ta.
Là giảm bớt cái nhập khẩu.
Cái áp lực nhập khẩu lạm phát.
Cái thứ hai nữa đó là một số các cái chính sách.
Mà chúng ta đã thực hiện hỗ trợ trong năm hai nghìn.
Thì năm 2024.
Chúng ta lại tiếp tục thực hiện như là.
Cái giảm 2% cái thuế VAT.
Hay là cái giảm cái thuế.
Bảo vệ môi trường.
Trong xăng dầu.
Thì cái đó nó cũng sẽ hỗ trợ cho chúng ta.
Và ngoài ra nữa, một cái điểm rất là quan trọng đó là.
Cái nguồn lương thực thực phẩm của Việt Nam rất là dồi dào.
Thì cái điều này nó sẽ giúp cho chúng ta.
Giảm bớt áp lực lạm phát trong cái bối cảnh.
Mà đang xuất hiện rất là nhiều.
Các cái rủi ro thách thức về an ninh.
Lương thực toàn cầu.
Và hoàn toàn đồng ý với cả tiến sĩ Vũ Đình Ánh là.
Với cái kinh nghiệm điều hành của chính phủ.
Trong những năm vừa qua thì chúng tôi cũng tin tưởng.
Rằng là cái mức lạm phát năm nay ở.
Có thể thực hiện được.
Câu hỏi cuối cùng mà chương trình muốn đưa ra cho hai vị khách mời.
Đó là ông bà có khuyến nghị gì?
Về các giải pháp để kiềm chế lạm phát.
Trong nước trong mức phù hợp ạ?
Xin mời bà Nguyễn Thu Anh ạ.
Trong cái năm 2024 này.
Rất có khả năng là chúng ta sẽ điều chỉnh.
Các cái giá dịch vụ do nhà nước quản lý.
Như là giá điện rồi giá dịch vụ y tế.
Dịch vụ xăng dầu.
Thì chúng tôi cho rằng là cần phải có.
Một cái lộ trình hợp lý về mức độ điều chỉnh.
Cũng như là về thời gian điều chỉnh.
Và một yếu tố nữa tôi muốn bổ sung.
Đó là phải tiếp tục điều hành.
Cái chính sách tiền tệ.
Một cách linh hoạt.
Nhưng mà phải rất là thận trọng.
Và phải phối hợp làm sao với cái chính sách tài khóa.
Để làm sao mà chúng ta vẫn có thể đảm bảo được.
Cái tăng trưởng nhưng mà cũng đảm bảo được.
Cái mục tiêu lạm phát.
Trong cái mục tiêu mà Quốc hội đề ra cho năm nay.
Vâng, xin cảm ơn hai vị khách mời.
Đã nhận lời tham gia và chia sẻ.
Trong chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Thưa quý vị.
Trên cơ sở đánh giá các yếu tố tác động.
Đến lạm phát từ cả trong nước và tình hình thế giới.
Như các chuyên gia vừa nhận định.
Lạm phát năm nay vẫn trong tầm kiểm soát.
Nhờ tác động cộng hưởng của các yếu tố.
Hỗ trợ kiềm chế lạm phát.
Như giá cả và lạm phát toàn cầu đang hạ nhiệt.
Giá dầu dự báo ở mức tương đương.
Hoặc chỉ tăng nhẹ so với năm 2019.
Cung tiền tăng.
Song vòng quay tiền còn chậm.
Tỷ giá sẽ ổn định hơn.
Và phối hợp chính sách ngày càng tốt hơn.
Tuy nhiên thì không thể chủ quan.
Với các yếu tố làm tăng áp lực lạm phát.
Để ứng phó với nguy cơ lạm phát tăng cao.
Cần có các biện pháp điều chỉnh linh hoạt.
Trong chính sách tiền tệ và tài khóa.
Đồng thời tăng cường giám sát thị trường.
Để kịp thời điều chỉnh các biến động giá cả.
Việc tăng cường hợp tác quốc tế.
Và thúc đẩy cải thiện năng suất trong nước.
Cũng là những yếu tố quan trọng.
Để hỗ trợ nền kinh tế.
Đối mặt với thách thức lạm phát.
Trong giai đoạn tiếp theo.
Việc theo dõi sát sao các chỉ số kinh tế.
Và thực hiện các điều chỉnh chính sách kịp thời.
Sẽ là chìa khóa để duy trì.
Sự ổn định vĩ mô.
Và hỗ trợ tăng trưởng kinh tế bền vững.
Thưa quý vị, đến đây thì chương trình Kinh tế Tuần.
Của truyền hình nhân dân ngày hôm nay.
Cũng xin được dừng lại.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.